Hãng hàng không Vietjet Thái Lan đã ghi dấu ấn quốc tế khi được vinh danh là hãng hàng không tăng trưởng nhanh nhất năm 2020 tại Thái Lan.
Vietjet Thái Lan vừa được tạp chí quốc tế Global Business Outlook trao tặng giải thưởng hãng hàng không tăng trưởng nhanh nhất năm 2020 tại Thái Lan.
Đây là giải thưởng ghi nhận những thành tựu của hãng qua việc liên tục tăng trưởng đội tàu bay và phát triển mạng đường bay rộng khắp.
Thể hiện sự bứt phá mạnh mẽ tại thị trường hàng không cạnh tranh như Thái Lan.
Đi vào hoạt động từ cuối năm 2016 cho đến nay, Vietjet Thái Lan hiện đang khai thác 13 tàu bay phục vụ 14 điểm đến nội địa Thái Lan.
Và 17 đường bay quốc tế kết nối xứ sở Chùa Vàng với Việt Nam, Đài Loan và Trung Quốc.
Vietjet Thái Lan đã mở mới 7 đường bay trong năm nay và dự kiến sẽ vận chuyển được 3 triệu hành khách tính đến cuối năm 2020 với đội tàu 15 chiếc.